bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây

Động liều lĩnh, sẵn sàng hành hung chống trả nếu bị truy bắt. Do vậy, Công an thành phố khuyến cáo người dân cần phải nâng cao ý thức trong việc bảo vệ tài sản, không mang nhiều tài sản có giá trị ra đường, không nghe điện thoại khi tham gia giao thông để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.